Theo thông tin từ Bộ Y tế, Việt Nam đã đặt mua vaccine của một số đối tác, trong đó có Nga và Anh.
Việc cung cấp vaccine phụ thuộc vào tiến độ các thử nghiệm lâm sàng của nhà sản xuất.
Cũng như quy trình thử nghiệm trước khi đưa vào sử dụng.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao diễn ra vào ngày hôm qua.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch bệnh, Chính phủ Việt Nam hết sức quan tâm và luôn chỉ đạo các cơ quan chức năng liên quan.
Khẩn trương thực hiện các nghiên cứu để sản xuất vaccine trong nước.
Đồng thời đẩy mạnh phối hợp với các công ty, đối tác sản xuất và cung cấp vaccine có uy tín trên thế giới.
Nhằm có vaccine phòng chống COVID-19 trong thời gian sớm nhất.
Bên cạnh đó, Việt Nam cũng xây dựng các chính sách và quy định hỗ trợ việc tiếp nhận, vận chuyển.
Bảo quản, phân phối và sử dụng vaccine một cách nhanh chóng ngay khi có vaccine.